Ngày 24 tháng 1, đoàn công tác của Bộ Giáo dục và Đào tạo do Thứ trưởng Bộ Giáo dục Nguyễn Hữu Độ làm trưởng đoàn đã về kiểm tra công tác phổ cập giáo dục, xóa mù chữ tỉnh Hà Nam năm 2018.
Tại buổi làm việc, đoàn kiểm tra đã kiến nghị đối với Ban chỉ đạo phổ cập giáo dục, xóa mù chữ của tỉnh Hà Nam một số vấn đề để bảo đảm tính bền vững và nâng cao chất lượng phổ cập.
Như tiếp tục kiện toàn Ban chỉ đạo phổ cập giáo dục xóa mù chữ các cấp, tìm các giải pháp nhằm nâng cao hiệu quả hoạt động của Ban chỉ đạo phổ cập giáo dục xóa mù chữ.
Đẩy mạnh thông tin truyền thông nhằm nâng cao nhận thức của các cấp ủy Đảng, chính quyền, các đơn vị, tăng cường hơn nữa việc bồi dưỡng, tập huấn về chuyên môn nghiệp vụ cho cán bộ quản lý, giáo viên.
Tiếp tục phát huy công tác xã hội hóa giáo dục, huy động các nguồn lực, cơ sở vật chất, thiết bị dạy học để các trường, các trung tâm giáo dục thường xuyên triển khai thực hiện chương trình giáo dục phổ thông mới, góp phần duy trì và nâng cao chất lượng phổ cập giáo dục xóa mù chữ.